Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa phát hiện một xe ô tô tải chở hàng nghìn gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra chiếc xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 14553 đang lưu thông trên quốc lộ 1G hướng ra Bắc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển 4.280 gói thuốc lá các loại.
Toàn bộ số thuốc trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải chở số hàng trên là Lê Thanh Sang, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Đồng Tháp, khai là người được thuê vận chuyển và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.